Thực hiện nghị định số 23 của Chính phủ quy định về quản lý cát sỏi lòng sông và bảo vệ lòng, bờ, bãi sông.
Từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 6, các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang tiến hành kiểm tra hoạt động khai thác cát sỏi trên địa bàn.
Sông Lô đoạn qua địa bàn tỉnh Tuyên Quang dài 145 km, chảy qua các huyện Hàm Yên, Yên Sơn, thành phố Tuyên Quang và huyện Sơn Dương.
Hiện nay có 30 đơn vị được cấp giấy phép khai thác cát sỏi.
Đoàn công tác liên ngành của tỉnh Tuyên Quang sẽ tiến hành kiểm tra toàn diện hoạt động khai thác cát sỏi lòng sông trên địa bàn tỉnh. Sở Tài nguyên Môi trường cũng đã tổ chức một cái buổi họp mời tất cả các doanh nghiệp hoạt động khai thác cát sỏi trên địa bàn đấy, họp tại Sở Tài nguyên Môi trường vào đầu tháng 6 vừa qua để quán triệt và tăng cường cái việc tức là thực hiện nghiêm túc các cái quy định của pháp luật trong quy định của pháp luật. Đặc biệt một số cái nội dung như người dân phản ánh đó là khai thác quá giờ giấc, hoặc là những cái địa điểm mà các cái mỏ là còn thiếu các cái biển báo theo quy định.
Từ năm 2018 đến nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành 380 đợt thanh tra kiểm tra.
Qua đó đã phát hiện và xử lý hành chính 137 vụ việc vi phạm với số tiền xử phạt 3,4 tỷ đồng.
Ngoài việc xử lý vi phạm cũng đã tiến hành nhắc nhở, chấn chỉnh.
Và yêu cầu khắc phục vi phạm của các tổ chức cá nhân, chấp hành pháp luật trong thời hạn cho phép.